Công an tỉnh Long An vừa chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an các huyện, thị trấn đồng loạt kiểm tra các chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh Long An.
Đây là hoạt động kiểm tra hành chính bình thường của các đơn vị thuộc Công an tỉnh Long An thực hiện nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Việc kiểm tra các chi nhánh F88 trên địa bàn tỉnh để kịp thời phát hiện những hạn chế thiếu sót tại các chi nhánh của F88.
Các lực lượng sẽ tập trung kiểm tra các nội dung như giấy phép kinh doanh, các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định đối với ngành nghề đầu tư có điều kiện.
Việc kiểm tra mới triển khai nên chưa có con số thống kê cụ thể số cơ sở là chi nhánh của F88 trên địa bàn.
Nếu phát hiện các chi nhánh F88 vi phạm, Công an tỉnh Long An sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.